Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành chỉ thị số 01 về tổ chức thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm của ngành ngân hàng trong năm 2020.
Trong đó yêu cầu đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt, một giải pháp trọng tâm trong nghị quyết số 02 của Chính phủ.
Cụ thể, ngành ngân hàng phải đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt, đặc biệt là thanh toán qua ngân hàng.
Đối với các dịch vụ công, đảm bảo các hệ thống thanh toán, hoạt động cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán ổn định, an toàn và hiệu quả.
Đổi mới và hoàn thiện hạ tầng công nghệ thông tin, ứng dụng công nghệ hiện đại nhằm phát triển dịch vụ ngân hàng số.
Tăng cường an ninh, an toàn, bảo mật trong hoạt động ngân hàng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đến cuối tháng 10 năm 2019, số lượng máy ATM đạt hơn 18.900 máy, với số POS đạt 282.900 máy.
Số lượng thẻ đang lưu hành đạt 98,2 triệu thẻ, tăng tương ứng 17,3%.